Ngày 6 tháng 3, Bộ Y tế đã ban hành quyết định cho phép Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng.
Thực hiện xét nghiệm chẩn đoán bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona COVID-19.
Theo quyết định, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng thực hiện xét nghiệm COVID-19 và báo cáo theo quy định hiện hành.
Khi phát hiện trường hợp dương tính hoặc nghi ngờ mắc covid mười chín.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố cần chuyển ngay mẫu bệnh phẩm đến Viện Pasteur Nha Trang để làm xét nghiệm khẳng định.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố xét nghiệm COVID-19 trên cơ sở áp dụng kỹ thuật real time RT PCR.
Có thể xét nghiệm 50 đến 60 mẫu một ngày, cho kết quả sau 4 giờ.
Xét nghiệm là một trong những hoạt động quan trọng nhằm phát hiện kịp thời số người nghi nhiễm bệnh.
Qua đó giúp ngành y tế có căn cứ chính xác phân loại, cách ly, điều trị kịp thời, tăng hiệu quả trong quá trình kiểm soát dịch bệnh.
trung tâm kiểm soát bệnh tật tp